Liên quan đến công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường sắt, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa giao việc quản lý lối đi tự mở qua đường sắt cho các quận huyện.
Theo thống kê, hiện trên địa bàn thành phố Hà Nội có 6 tuyến đường sắt đi qua với tổng chiều dài hơn 162 km, đi qua địa bàn 18 quận huyện, 52 xã phường thị trấn.
Tổng số vị trí giao cắt giữa đường bộ và đường sắt trên địa bàn là 545 vị trí, trong đó 182 vị trí đường ngang hợp pháp và 363 lối đi tự mở.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đề nghị các địa phương có đường sắt đi qua tập trung quản lý hành lang an toàn đường sắt.
Không để phát sinh các lối đi tự mở trái phép và tổ chức trực cảnh giới tại các lối đi tự mở có nguy cơ mất an toàn giao thông.
Xây dựng kế hoạch và lộ trình xóa bỏ các lối đi tự mở, tăng cường phối hợp với các cơ quan chức năng xử lý tình trạng lấn chiếm hành lang an toàn giao thông.
và phá hoại kết cấu hạ tầng đường sắt.
Đặc biệt các quận Hoàn Kiếm, Đống Đa tiếp tục duy trì không để người dân tái lấn chiếm buôn bán trên đường sắt, nhất là khu vực phố cà phê đường tàu.